Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa cảnh báo một cuộc suy thoái toàn cầu là điều gần như chắc chắn.
Và những hành động ứng phó ở cấp quốc gia riêng lẻ hiện nay nhằm chống đại dịch COVID-19.
Sẽ không thể đối phó được với quy mô toàn cầu và mức độ phức tạp của cuộc khủng hoảng.
Ông cũng kêu gọi các lãnh đạo thế giới hãy đoàn kết để cùng nhau tìm ra giải pháp tốt nhất đối phó với đại dịch.